Malaysia vừa lên tiếng chính thức xác nhận mảnh vỡ mới được tìm thấy gần đảo Reunion thuộc Pháp ở Nam Ấn Độ Dương.
Là từ chiếc máy bay mang số hiệu MH370 của Malaysia Airlines mất tích vào ngày 8 tháng 3 năm 2014.
Đây được xem là bước đột phá trong nỗ lực tìm kiếm MH370 suốt 17 tháng qua của các lực lượng quốc tế.
Mở ra hy vọng tìm ra sự thật về nguyên nhân một trong những vụ mất tích bí ẩn nhất trong lịch sử ngành hàng không thế giới.
Phát biểu tại cuộc họp báo vào rạng sáng nay, Thủ tướng Malaysia Najib Razak nêu rõ.
Kết quả giám định do các nhà chức trách Pháp tiến hành đã lần đầu tiên xác nhận MH370 đã bị rơi xuống Ấn Độ Dương.
Thay mặt chính phủ Malaysia, Thủ tướng Najib Razak cũng cam kết sẽ làm tất cả những gì có thể để tìm ra sự thật về điều gì đã xảy ra với MH370.
Trong khi đó, một công tố viên hàng đầu của Pháp lại tỏ ra chưa mấy chắc chắn về sự xác nhận này.
Ông này khẳng định có cơ sở vững chắc cho thấy phần máy bay tìm thấy trên đảo Reunion.
Ion thuộc về MH370, nhưng vẫn cần thêm các xét nghiệm để chứng minh chắc chắn.
Nhóm điều tra hy vọng trong vài ngày tới sẽ có thêm thông tin về những gì đã xảy ra với chiếc máy bay xấu số.
Thông qua việc tìm hiểu vì sao phần cánh máy bay lại bị tách rời và có hay không dấu hiệu của một vụ nổ.
Các nhà khoa học cũng sẽ tìm hiểu những sinh vật bám vào mảnh vỡ để xác định khu vực MH370 đã gặp nạn.